Năm 2018, thành phố Cần Thơ đang tích cực triển khai nhiều chương trình dự án nhằm định hướng giúp nông dân sản xuất lúa theo hướng bền vững.
Ứng dụng đồng bộ các giải pháp kỹ thuật để nâng cao năng suất và chất lượng sản phẩm.
Trong đó, dự án chuyển đổi nông nghiệp bền vững được triển khai xây dựng với mô hình ứng dụng cơ giới hóa và sản xuất lúa tại xã Thạnh Phú.
Qua đó tạo điều kiện cho nông dân giảm lượng giống gieo xạ, giảm chi phí sản xuất và tăng lợi nhuận, cũng như hướng đến sản xuất lúa bền vững.
Cờ Đỏ là huyện có diện tích đất nông nghiệp lớn nhất của thành phố Cần Thơ, mở rộng việc ứng dụng công nghệ cơ giới hóa vào sản xuất lúa.
Từ công đoạn gieo xạ đến thu hoạch nhằm giảm chi phí giá thành sản xuất.
Trong vụ thu đông này, ngành nông nghiệp thành phố, dự án VNSat đã chọn 3 hộ nông dân ở xã Thạnh Phú.
Để triển khai xây dựng mô hình ứng dụng cơ giới hóa, giảm lượng gieo sạ trong sản xuất lúa. Đưa cơ giới vô thì tiết kiệm, nó lôi kéo đủ thứ hết. Nếu mà trang bằng được mặt bằng thì nó lợi nhuận được cái cỏ nè, rồi ốc bươu vàng nè, rồi sạ nó ít cũng ít hao nè, nó thì nó kéo theo cái lợi nhuận của mình được nhiều lắm. Từ cái việc mà bao tiêu, cung cấp vật tư nông nghiệp, cung cấp giống cho bà con, sau khi đó thì.
Thu mua lúa lại cho bà con và đồng thời doanh nghiệp đó là tổ chức sấy lúa và chế biến gạo rồi đồng thời là xuất khẩu luôn.
Từ đó là cũng giúp cho được cái giá thành mua lúa của bà con là cao hơn giá lúa thị trường hàng năm là dao động khoảng 100 đến 150 đồng một ký.
Nếu như trước đây gieo xạ khoảng 25 kg trên một công tầm lớn thì đến vụ hè thu 2018 chỉ còn 13 kg trên một công.
Xạ thưa lúa ít sâu bệnh nên số lần phun thuốc cũng giảm.
Từ 6 xuống còn 3 lần trên một vụ.
Mô hình được cán bộ ngành nông nghiệp hướng dẫn kỹ thuật sản xuất lúa tiên tiến, tiếp tục giảm giống gieo xạ, phân thuốc.
Và đồng thời sản xuất cũng bảo đảm sức khỏe, giữ được môi trường xanh sạch thông qua việc hạn chế sử dụng thuốc bảo vệ thực vật.
Qua 2 năm, hơn 2 năm thực hiện ở tại thành phố Cần Thơ thì cũng đã mang lại một số kết quả hết sức là khả quan.
Người dân thành phố Cần Thơ ở trong cái vùng mà triển khai dự án.
Thì cũng đã áp dụng khá là tốt, là trên 50% là đã áp dụng được các cái tiêu chuẩn, tiêu chí về cái sản xuất theo quy trình 3 giảm 3 tăng.
Cũng như là cái 1,5 giảm. Thì qua đó cũng giúp cho bà con là nâng cao được cái lợi nhuận ở trong sản xuất, giảm được cái chi phí, đặc biệt là giảm thiểu cái ô nhiễm môi trường.
Thành phố kỳ vọng sẽ từng bước phát triển sản xuất lúa sạch, đạt hơn 30% tổng diện tích trồng lúa trong vài năm tới.
Hướng đến đổi mới phương thức canh tác bền vững và nâng cao chuỗi giá trị ngành hàng lúa gạo tại khu vực được mệnh danh là vựa lúa của cả nước này.